Thưa quý vị, có lẽ những câu chuyện lịch sử về lịch sử dân tộc, đặc biệt là về ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Luôn là ký ức thiêng liêng, sâu đậm với mỗi người dân Việt Nam.
Nhưng đối với những người đã từng được chứng kiến khoảnh khắc hào hùng của 76 năm về trước.
Thì ngày Quốc khánh không chỉ là một ký ức lịch sử đặc biệt quan trọng mà với họ.
Đó còn là hành trang để họ truyền cảm hứng cho những thế hệ sau.
Tham gia vào cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 sau khi giành thắng lợi.
Trong tâm trí ông Nguyễn Tiến Hà, khi ấy là Phó trưởng ban thường trực Đội Thanh niên Cứu quốc Thành Hoàng Diệu.
Đến nay, vị cựu chiến binh dù đã bước sang tuổi 93.
Nhưng chưa bao giờ quên khoảnh khắc toàn dân tộc chờ đón ngày độc lập đầu tiên.

Đó còn là động lực để ông tiếp tục đem tuổi xuân của mình lập nên nhiều chiến công hiển hách trong các cuộc kháng chiến của dân tộc.
đó có là động lực để ông tiếp tục đem tuổi xuân của mình lập nên nhiều chiến công hiền hách trong các cuộc kháng chiến của dân tộc
đó là động lực để ông tiếp tục đem tuổi xuân trong các cuộc kháng chiến của dân tộc